Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tối ngày hôm qua, một người đàn ông đi trên xe gắn máy trên đường Nguyễn Thị Thập, phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã bị một xe container đâm phải dẫn đến tử vong.
Thời điểm trên, người đàn ông tên Vũ, 37 tuổi, quê Bình Thuận, đi xe máy chở theo một thanh niên đã va chạm với xe container biển kiểm soát 51C 06404 kéo theo rơ móc. Cú va chạm mạnh khiến thanh niên ngồi phía sau văng vào lề đường, may mắn thoát chết. Anh Vũ bị container cán tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng quận 7 đã có mặt khám nghiệm hiện trường và đưa các phương tiện về trụ sở để phục vụ công tác điều tra, đồng thời làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.